Xin được chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, ghi nhận kết quả đấu tranh triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy quy mô lớn trên địa bàn huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen và biểu dương thành tích Công an tỉnh Đồng Nai.
Trong thư gửi Công an tỉnh Đồng Nai, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc khẳng định đây là chiến công đặc biệt xuất sắc.
Thể hiện sự chủ động, quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Đồng Nai trong việc triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về thực hiện phương án phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm, triệt phá đường dây lợi dụng biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Để mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy vào trong nước.
Trước đó, vào ngày 30 tháng 9, tại địa bàn xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Xuân Lộc.
Và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ hơn 50 kg ma túy đá, một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả lựu đạn.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan đến đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Đây là đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng cực lớn, được các đối tượng vận chuyển từ nước ngoài vào Việt Nam tiêu thụ, hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án hình sự làm phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam xảy ra tại tỉnh An Giang.
Như INTV đã đưa tin vào ngày 3 tháng 10.
Trên trang Facebook phản động có tên là Hoàng Dũng đang ở nước ngoài đã phát tán đoạn clip ghi âm cuộc điện thoại được cho là của Giám đốc Công an tỉnh An Giang và bình luận cho rằng có sự không đồng nhất trong công tác chỉ đạo chống dịch giữa Giám đốc Công an tỉnh với người đứng đầu chính quyền địa phương là ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh.
Mặc dù lập tức Công an tỉnh An Giang đã xác định file ghi âm này đã bị cắt ghép và nội dung bình luận của trang Facebook Hoàng Dũng về file ghi âm là bịa đặt.
Tuy nhiên những ngày sau đó thì vẫn có.
Nhiều trang mạng xã hội trong và ngoài nước đã chia sẻ thông tin sai sự thật này.
Ngoài ra, nhiều trang mạng còn cố tình cắt ghép và dàn dựng thành các clip và bài viết khác nhau để tiếp tục chia sẻ, bình luận nhằm tiếp tay cho hành vi chống phá xuyên tạc của những kẻ phản động.
Liên quan đến vụ án, cơ quan an ninh điều tra đang triệu tập những cá nhân có hành vi chia sẻ bình luận trên các trang mạng xã hội nhằm tuyên truyền kích động chống Đảng và nhà nước, xúc phạm danh dự nhân phẩm tập thể lãnh đạo tỉnh An Giang.
Kích động gây mâu thuẫn, chia rẽ đoàn kết nội bộ, trực tiếp làm ảnh hưởng đến uy tín cá nhân ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh và ông Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh An Giang để điều tra và làm rõ và cương quyết xử lý nghiêm minh các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới và các phòng nghiệp vụ vừa phá thành công chuyên án tín dụng đen với lãi suất lên tới 365% một năm.
Các đối tượng này đã sử dụng thủ đoạn yêu cầu người vay tiền thế chấp bằng các video hình ảnh nhạy cảm của họ để cho vay.
Nếu người vay không trả tiền hoặc trả tiền chậm thì các đối tượng sẽ gặp trực tiếp hoặc gọi điện nhắn tin để đe dọa.
Đăng hình ảnh người vay tiền lên mạng xã hội hoặc in các tờ rơi giải ở khu vực dân cư để gây áp lực buộc người vay trả tiền.
Tiến hành khám xét khẩn cấp cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ 247 online và chỗ ở của Ngọc và Quý tại thành phố Đồng Hới.
Cơ quan công an đã thu giữ một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, hai sổ ghi chép, ba xe máy, 8 điện thoại di động, 10 thẻ ATM, hàng chục giấy vay mượn tiền.
Giấy biên nhận tiền hàng, các loại giấy tờ tùy thân như căn cước công dân, chứng minh nhân dân, giấy phép lái xe cùng nhiều tài liệu giấy tờ.
Sổ sách ghi chép về hoạt động cho vay lãi nặng của nhóm đối tượng.
Ngoài ra tại chỗ, cơ quan công an còn phát hiện và thu giữ một số viên ma túy tổng hợp và công cụ sử dụng ma túy và các đối tượng khai nhận là mua về để sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thông báo những ai là người vay tiền của nhóm đối tượng trên đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình, địa chỉ số 01 đường Nguyễn Trãi, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, hoặc liên hệ theo số điện thoại 0232 3822 790 để trình báo và phối hợp giải quyết.

Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp phối hợp cùng Công an huyện Tam Nông đang tuần tra đảm bảo an ninh trật tự. Khi đến chân cầu trung tâm quốc lộ 30 đoạn đi qua xã An Hòa, huyện Tam Nông thì phát hiện đối tượng Trương Trọng Hữu, sinh năm 1994, ngụ xã An Hòa, đang điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 66H1 09517 chở Nguyễn Văn Sang, sinh năm 1984, ngụ xã Phú Thành A, huyện Tam Nông, có biểu hiện khả nghi nên tiến hành ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Đối tượng ngồi sau là Nguyễn Văn Sang nhảy xuống xe bỏ chạy thì bị lực lượng công an bắt giữ. Qua kiểm tra phát hiện, Sang cầm bịch ni lông ma túy chứa 8,206 gram là ma túy đá.
Tiến hành mở rộng, lực lượng công an bắt giữ Dương Hoài Phúc, sinh năm 1993, ngụ xã An Hòa, huyện Tam Nông để điều tra. Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự ba đối tượng Sang, Hữu Phúc về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Còn tại tỉnh An Giang cạnh bên, vào tối qua, tổ tuần tra đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú đã phát hiện tại khu vực cột mốc 260 trên 11 một đối tượng mang thuốc lá lậu từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Đối tượng là Hồ Văn Diện, sinh năm 1968, ngụ ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Kiểm tra bên trong hai túi ni lông, tổ công tác phát hiện có gần 500 gói thuốc lá các loại. Để đảm bảo phòng chống dịch Covid-19, đơn vị đã xét nghiệm nhanh đối tượng cho kết quả âm tính.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông lập biên bản xứ phạt vi phạm hành chính số tiền 20 triệu đồng, thu giữ toàn bộ tăng vật và bàn giao đối tượng cho ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 huyện An Phú đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Sáng nay ngày 9 tháng 10, tại trụ sở Công an quận 5, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ trao quà hỗ trợ cho người dân có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
sáng nay ngày chín tháng mười tại trụ sở công an tp hcm đã tổ chức lễ trao quà hỗ trợ cho người dân có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín
Được biết thời gian qua, Công an quận 5 đã nỗ lực chăm lo cho bà con nhân dân trên địa bàn bằng những việc làm thiết thực.
Công an quận đã trao tặng 1.900 phần quà gồm gạo, mì gói, rau củ quả cho 1.900 hộ dân có hoàn cảnh khó khăn.
Công an 14 phường đã vận động cán bộ chiến sĩ và các mạnh thường quân đóng góp trao tặng gần 700 triệu đồng.
Hơn 21 phần quà và những mặt hàng thiết yếu khác trong thời gian giãn cách xã hội cho những trường hợp thật sự khó khăn trên địa bàn.
Sau các tỉnh miền Trung và miền Tây, thì sáng nay tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức đón hàng ngàn người dân đang làm việc tại các tỉnh thành phía Nam.
Về quê tránh dịch với quy mô lớn và được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Ngay từ 6 giờ sáng, khoảng hơn 2.000 người đã có mặt tại bến xe miền Đông để làm các thủ tục y tế và được hướng dẫn lên xe.
Đợt đưa đón lần này chủ yếu là người già, phụ nữ, trẻ nhỏ.
Và những người có hoàn cảnh khó khăn đến từ tp hcm và các tỉnh miền Tây Nam Bộ có nguyện vọng trở về quê.
Nhưng bị mắc kẹt hơn 3 tháng nay do dịch bệnh và lệnh giãn cách ở các tỉnh thành.
sau đợt một hôm nay đợt hai sẽ được tổ chức vào ngày mười một tháng mười với sáu mươi hai xe dường nằm đưa khoảng một một trăm linh bà con đang sinh sống và làm việc tại các tỉnh đồng nai bình dương bà rịa vũng tàu và bình phước về quê
Sau đợt 1 hôm nay, đợt 2 sẽ được tổ chức vào ngày 11 tháng 10 với 62 xe giường nằm đưa khoảng 1.100 bà con đang sinh sống và làm việc tại các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Phước về quê.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã gửi văn bản đến Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị hỗ trợ tạo điều kiện cho công dân cư trú tại thành phố về quê an toàn.
Lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng bày tỏ sự cảm kích và biết ơn đến Thành ủy, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân, các ban ngành Thành phố Hồ Chí Minh đã cưu mang hỗ trợ, giúp đỡ người dân tỉnh nhà trong lúc dịch bệnh diễn biến phức tạp.

hội đồng nhân dân tp hcm đã cưu mang hỗ trợ giúp đỡ người dân tỉnh nhà trong lúc diễn phức tạp